Nếu như trong những ngày cuối cùng của năm, đường xá ở thành phố Hồ Chí Minh luôn trong tình trạng quá tải, kẹt cứng.
Thì trong những ngày Tết Đinh Dậu, đường phố, các bến tàu xe ở thành phố Hồ Chí Minh lại mang một màu sắc khác.
Màu sắc của lễ hội và sự thảnh thơi.
Trước Tết, khu vực nhà văn hóa thanh niên nằm ngay trung tâm thành phố luôn trong tình trạng đông đúc.
Bởi nhiều người tranh thủ chụp hình trước khi về quê.
Và cả những chuyến xe nghĩa tình đưa sinh viên, công nhân xa nhà về quê ăn Tết, chọn điểm tập kết nơi đây.
Tuy nhiên, từ mùng 1 Tết đến mùng 3 Tết, khu vực này đường phố đã thoáng đãng hơn rất nhiều.
Tại các khu vực như Hồ Con Rùa, nhà thờ Đức Bà, nhà văn hóa thanh niên, đường hoa Nguyễn Huệ, Hội Hoa Xuân thành phố.
Nhiều gia đình, bạn trẻ tranh thủ thư giãn bên ly cà phê, dạo phố chơi xuân, chụp hình lưu niệm.
Tận hưởng một buổi sáng cuối năm bình yên giữa lòng thành phố sạch đẹp.
Khác với người dân ở nhiều địa phương khác, người Sài Gòn thường chọn cách chơi Tết hơn là ăn Tết.
Các gia đình trẻ, những người nước ngoài đang sinh sống làm việc tại thành phố thường tận dụng những ngày nghỉ để đi du lịch.
Năm nay, ngoài chuyện đi bằng đường bộ, đường thủy cũng là một phương án khác để du lịch khi tàu hai thân chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh.
Không tăng giá vé và phục vụ không nghỉ Tết.
Tuy nhiên, nhìn chung giao thông thành phố đang ở thời điểm dễ chịu nhất trong năm.
Thậm chí, nơi được coi là quá tải hết mức như cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng đã ổn định để đón khách đến thành phố Hồ Chí Minh chơi Tết.